Đến thời điểm này, tỉnh Gia Lai chưa có trường hợp nào nhiễm virus corona.
Nhưng đã có một trường hợp trở về từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Đang được cách ly theo dõi.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch bệnh đã được cả hệ thống chính trị tập trung triển khai.
Đặc biệt tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh, huyện Đức Cơ.
Có lượng người xuất nhập cảnh khá lớn mỗi ngày.
Việc kiểm soát cũng như kiểm dịch y tế được các đơn vị ngành liên quan.
Triển khai nghiêm ngặt hơn bao giờ hết.
Để chủ động ứng phó với dịch bệnh, ngành y tế tỉnh Gia Lai đã triển khai 24 đội cơ động.
Phòng chống dịch virus corona trong toàn tỉnh.
Mặc dù chưa xuất hiện dịch, nhưng tại tỉnh Gia Lai những ngày qua.
Người dân đã chủ động trong công tác phòng chống.
Tình trạng cháy mặt hàng khẩu trang và dung dịch diệt khuẩn đã diễn ra trong mấy ngày vừa qua.
Để kịp thời trang bị dụng cụ phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Nhiều tổ chức cá nhân đã phát hàng nghìn khẩu trang y tế miễn phí tại các nơi công cộng.
Đồng thời tuyên truyền, khuyến cáo người dân cách phòng chống dịch bệnh.